Tiếp nối chuỗi các hoạt động kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân.
Năm 1968 2018, Bảo tàng Văn hóa Huế vừa khai mạc phòng trưng bày chuyên đề.
Thành Huế tấn công nổi dậy, anh dũng kiên cường.
Trưng bày giới thiệu đến công chúng hơn 100 hình ảnh tư liệu cùng nhiều kỷ vật của các cán bộ chiến sĩ.
Và tầng lớp nhân dân thành phố đã trực tiếp tham gia chiến dịch Xuân Mậu Thân 1968 tại Thừa Thiên Huế.
Đây là những hình ảnh hiện vật đã từng tham gia vào chiến dịch.
Đa số được Bảo tàng Văn hóa Huế sưu tầm trong suốt thời gian qua.
Đây là một trong những hoạt động kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1968 ở Huế.
Qua đó góp phần khẳng định ý nghĩa lịch sử, giá trị to lớn của cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1965.
Tôn vinh lòng yêu nước, những tấm gương anh hùng cùng tinh thần chiến đấu quả cảm của quân dân thành phố Huế.
Trong chiến dịch này, đặc biệt là chiến công vang dội làm chủ Huế trong 26 ngày đêm.
Được tuyên dương 8 chữ vàng: tấn công, nổi dậy, anh dũng, kiên cường.
Sự kiện sẽ kéo dài đến ngày 6 tháng 3 năm 2018.